Vùng 4 Hải quân vừa tiến hành cứu kéo thành công một tàu cá bị nạn trên biển, đưa 14 ngư dân về bờ an toàn, tiến hành bàn giao cho địa phương và gia đình.
Sau khi nhận tin báo, vùng 4 Hải quân điều động tàu 471 nhanh chóng đi cứu kéo tàu Bình Định 98833 TS bị hỏng máy đang thả trôi trên biển.
Đến 6 giờ sáng qua đã tiếp cận và kéo tàu cá về bờ. Đến đêm cùng ngày thì kéo tàu cá này về đến Vịnh Cam Ranh, Khánh Hòa.
Bàn giao cho địa phương và gia đình tiếp tục khắc phục sửa chữa. Tàu cá Bình Định 98833 TS hành nghề lưới vây gồm 14 lao động do anh Võ Minh Vương làm thuyền trưởng.
Khi tàu đang hoạt động cách đảo Phú Quý khoảng 140 hải lý về phía đông bắc thì hỏng máy nên phải thả trôi, thuyền trưởng đã đề nghị hỗ trợ.